Đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội nhưng vẫn bất chấp tụ tập ăn nhậu, đây là hành vi đáng lên án và một vụ việc như vậy vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Phú Đức phát hiện.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 5 người có hộ khẩu thường trú tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ đang tụ tập ngồi nhậu tại nhà ông Nguyễn Chí Linh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã mời 5 người trên về cơ quan làm việc. Tại đây, cả 5 người đã thừa nhận sai phạm khi tổ chức ăn nhậu trong thời gian mọi người thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Hiện công an huyện Long Hồ đã lập biên bản hành chính, đồng thời đề xuất cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính nhóm người này.